Tính từ 16 h ngày 12 tháng 12 đến 16 h ngày 13 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận.
Số ca mắc mới tại Hà Nội cao nhất trên cả nước với 1 ca.
Tuy nhiên, theo báo cáo của CDC Hà Nội, theo khung giờ từ 18 h ngày 12 tháng 12 đến 18 h ngày 13 tháng 12.
Thành phố ghi nhận 762 ca mắc covid mười chín, trong đó có 395 ca cộng đồng.
Số ca mắc này ghi nhận tại 192 xã, phường, thị trấn, thuộc 28 trên 30 quận huyện là Hoàng Mai 130 ca.
Đống Đa 77 ca, Hà Đông 74, Tây Hồ 57, Nam Từ Liêm 55, Gia Lâm 46, Bắc Từ Liêm 39, Hoàn Kiếm.
Thanh Trì 31.
Thường Tín 31, Hoài Đức 27, Thanh Xuân 22, Ba Đình 19, Sóc Sơn 17, Cầu Giấy 15, Mê Linh 15, Sơn Tây 14.
Long Biên 12, Thanh Oai 8, Phúc Thọ 7, Quốc Oai 6, Thạch Thất 6, Ba Vì 5, Trương Mỹ 5, Đông Anh 4, Đan Phượng 4, Ứng Hòa 2 và Hai Bà Trưng 1.
Đó 395 ca cộng đồng phân bố tại 134 xã phường thuộc 25 trên 30 quận huyện. Hoàng Mai.
17, Đống Đa 39, Hà Đông 33, Thanh Trì 29, Tây Hồ 26, Gia Lâm 17, Hoàn Kiếm 15, Cầu Giấy 14, Thanh Xuân 14, Bắc Từ Liêm 14, Ba Đình 12, Thường Tín 9, Sóc Sơn 9, Nam Từ Liêm 9, Long Biên 7, Thạch Thất 6, Mê Linh 5, Thanh Oai 4, Đông Anh.
4, Hoài Đức 3, Quốc Oai 3, Ba Vì 3, Hai Bà Trưng 1, Trương Mỹ 1 và Sơn Tây 1.
Cùng ngày, Ubnd quận Đống Đa đã điều chỉnh các biện pháp hành chính tương ứng cấp độ 3 trong phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, từ 12 h ngày 13 tháng 12, các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, giải khát trên địa bàn quận chỉ được phép bán hàng mang về, đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Hạn chế các hoạt động hội họp, sự kiện tập trung trên 20 người trong một phòng, không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Những người được tham gia các hoạt động phải là người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc khỏi bệnh COVID-19, có kết quả xét nghiệm âm tính SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Ubnd quận Đống Đa cũng yêu cầu dừng triệt để các nghi lễ, tôn giáo, hoạt động có tập trung từ 20 người trở lên tại các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự.
Dừng tất cả các hoạt động văn hóa, thể thao, giải trí tại các địa điểm công cộng.
Cấm hoạt động kinh doanh buôn bán tại chợ cóc, chợ tạm. Các cơ sở lưu trú được phép hoạt động không quá 50% công suất.
Ubnd quận Đống Đa cũng giao Ủy ban nhân dân 21 phường tuyên truyền vận động người dân không ra khỏi nhà khi không cần thiết.
Trường hợp ra khỏi nhà phải tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch như đeo khẩu trang, không tập trung đông người, thực hiện khai báo y tế.
Khi có dấu hiệu nghi ngờ sốt, ho, khó thở.
Phải thông báo ngay cho cơ quan y tế để được hướng dẫn, khám và điều trị kịp thời. Tình hình dịch COVID-19. 1. Thông tin các ca nhiễm.
Quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 15.377 ca nhiễm mới, trong đó 28 ca nhập cảnh và 15.349 ca ghi nhận trong nước, tăng 728 ca so với ngày trước đó. Tại 60 tỉnh, thành phố, có 8.891 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 1.000, Bình Phước 998, Tây Ninh 919, Thành phố Hồ Chí Minh 915, Bến Tre 867, Cà Mau 793, Đồng Tháp 740, Cần Thơ 680 và ba tỉnh có ca mắc thấp nhất là Cao Bằng 2, Điện Biên 1, Lai Châu 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó. Đắk Lắk giảm 315, Thành phố Hồ Chí Minh giảm 301, Đà Nẵng giảm 205. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Bình Phước tăng 998, Gia Lai tăng 209, Bến Tre tăng 145. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua, 14.946 ca một ngày. 2. Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.428.428 ca nhiễm, đứng thứ 32 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm
các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với những địa phương ghi nhận số ca nhiễm
Lai Châu. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 488.174, Bình Dương 287.556, Đồng Nai 92.575, Tây Ninh 39.615, Long An 39.312. Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, cdc.kcb.vn. 1. Số bệnh nhân khỏi bệnh. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 1.192 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi 1.055.912 ca. 2. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.730 ca. 3. Số bệnh nhân tử vong.